Là tâm lý chung của những người còn lại. Đồng ý là bố trí làm riêng, ăn riêng, khu vệ sinh riêng, nhưng mà chắc chắn tâm lý người khỏe mạnh vẫn cảm thấy e dè. Trên địa bàn Long An hiện có 16 khu cụm công nghiệp đang hoạt động với tổng số 1.563 doanh nghiệp và gần 180.000 công nhân, người lao động, chuyên gia. Giai đoạn cao điểm dịch, có trên 360 doanh nghiệp phát sinh F0 với trên 11.500 ca F0 và hầu hết đã khỏi bệnh. Long An cũng là tỉnh đầu tiên mạnh dạn cho các trường hợp F0, F1 đang trong thời gian cách ly.
Được tham gia làm việc để thực hiện nhiệm vụ quan trọng và cấp bách của cơ quan đơn vị doanh nghiệp.
Hiện một số doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Long An đang trong tình trạng thiếu hụt nguồn lao động.
Nếu không bổ sung kịp thời sẽ không thể hoàn thành các hợp đồng giao hàng cho đối tác đúng thời gian quy định.
Việc tỉnh Long An tiếp tục ra soát, đánh giá tổng quan tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Và có những điều chỉnh linh hoạt sẽ tạo điều kiện duy trì ổn định hoạt động sản xuất.
Tạo điều kiện tối đa cho doanh nghiệp phục hồi sau đại dịch.